Đội quy tập hài cốt liệt sĩ K72, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước cho biết.
Sau gần một tháng tìm kiếm, đơn vị đã cất bốc được 53 hải cốt liệt sĩ.
Tại khu vực ấp K54, xã biên giới Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh.
Khu vực phát hiện hài cốt liệt sĩ là nghĩa trang bệnh viện K54.
Thường đoàn 340 Cục Hậu cần miền B2.
Đến năm 1973, Bệnh viện K54 trực thuộc Ban Quân y cùng Hậu cần miền.
Nhiệm vụ của Bệnh viện K54 là thu dung điều trị cho thương bệnh binh.
Của các cơ quan tham mưu chính trị hậu cần của Bộ Chỉ huy miền.
Những liệt sĩ hy sinh tại đây được xác định trong khoảng thời gian từ năm 1973 đến năm 1975.